Tại tỉnh Hà Giang, trận mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 19 đến rạng sáng ngày 21 tháng 7 đã khiến cho một số tuyến đường bị ngập úng cục bộ, gây ảnh hưởng lớn đến giao thông và cuộc sống sinh hoạt của người dân tại Hà Giang.
Theo thống kê, đã có hai người tử vong do sạt lở đất.
Tại thành phố Hà Giang, mưa lớn kéo dài đã gây ngập úng nhiều tuyến phố và nhà dân, có nơi ngập sâu đến hơn 1 mét, gây hư hỏng tài sản của nhiều hộ gia đình.
Tại các huyện Su Phì, Xín Mần, Vị Xuyên và Bắc Mê, mưa lớn, lũ quét cũng đã gây nên tình trạng sạt lở đất, ách tắc nhiều tuyến đường liên tỉnh, liên huyện, liên xã.
Km 5 trên tuyến quốc lộ 2 bị sạt lở với khối lượng đất đá hàng nghìn mét khối, gây cô lập thành phố Hà Giang trong nhiều giờ.
Khoảng độ 4 rưỡi 5 giờ là chúng tôi đã đi ra một số các cái địa điểm mà có nguy cơ ngập úng cục bộ ở trên địa bàn.
Gọi nhân dân, đồng thời là động viên nhân dân là huy động lực lượng ở tại chỗ để di chuyển đồ vật các thứ để chuẩn bị là chống cái ngập úng ở trên địa bàn này.
Hiện nay chính thức là tắc cục bộ, hiện nay không có đường nào đi cả. Bây giờ có một cái đường trong đi đường trại giam thì là cũng đã bị úng.
Nên là tất cả các phương tiện lưu thông tuyến quốc lộ 2 này là tắc cục bộ. Sáng nay thì tôi nhận được cái thông tin này là cái sạt lở ấy, thì là.
Phòng giao thông chúng tôi đã trực tiếp xuống khảo sát và cũng đã chủ động trao đổi với báo cáo lại Sở Giao thông Vận tải.
Thì hiện nay Sở Giao thông Vận tải cũng đã có những cái trao đổi với Cục Quản lý đường bộ.
Nhưng mà bây giờ để khắc phục ngay bây giờ đó, nó là hơi mắc cái là hiện nay là cái đường điện bị đổ.
Cho nên là muốn khắc phục cái này phải hệ thống cắt điện, cắt điện xong cái thì là cái hệ thống quản lý đường bộ người ta sẽ có cái phương tiện để khắc phục hậu quả luôn.
Thống kê ban đầu cho thấy đã có hai người chết và một người bị thương.
Hàng chục hộ dân bị sập nhà, đất đá vùi lấp nhà cửa và tài sản.
Nhiều xã phường thị trấn vẫn chìm trong biển nước.
Trước tình hình trên, tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các huyện, thành phố huy động lực lượng 4 tại chỗ để khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Các lực lượng chức năng kiểm tra, rà soát các hộ dân đang sinh sống khu vực ven suối, vùng có nguy cơ sạt lở cao, sẵn sàng triển khai các phương án sơ tán dân đến nơi an toàn.
Các nhà máy thủy điện vận hành đón xả lũ phải thực hiện quy chế phối hợp cung cấp thông tin để thông báo cho nhân dân biết trước.